Với chủ đề làm theo lời Bác, phụ nữ quân đội tô thắm truyền thống bộ đội Cụ Hồ, vừa qua tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân đã tổ chức liên hoan tuyên truyền viên giỏi phụ nữ quân đội năm 2019 khu vực phía Nam.
Đây là sự kiện hướng tới chào mừng kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam ngày 20 tháng 10.
Tham gia Liên hoan tuyên truyền viên giỏi phụ nữ quân đội năm 2019 khu vực phía Nam năm nay có 10 chương trình của các cơ quan đơn vị.
Nhiều chương trình được xây dựng công phu, sáng tạo, phản ánh sinh động văn hóa vùng miền.
Viên phụ nữ của binh đoàn 15 đến đây để tham dự một cái cuộc thi có cái quy mô rất là lớn. Về để đây cũng là dịp rất là ý nghĩa để em được giao lưu học hỏi với rất là nhiều cán bộ hội viên của các cái đơn vị trong toàn quân. Đến với liên hoan lần này thì phụ nữ hải quân chúng tôi muốn gửi gắm đến phụ nữ toàn quân những gương điển hình tiên tiến của phụ nữ hải quân, và chúng tôi muốn gửi gắm tình yêu quê hương biển đảo đến lan tỏa đến phụ nữ của toàn quân. Nhiều đơn vị đã lồng ghép tuyên truyền về kết quả phụ nữ đơn vị thực hiện lời Bác dạy.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó có nhiều tấm gương phụ nữ chịu thương, chịu khó, hy sinh vượt lên mọi khó khăn trong cuộc sống.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, là hậu phương vững chắc để chồng yên tâm công tác.
Chúng ta đều thấy những tấm gương điển hình tiên tiến của phụ nữ quân đội, dù bất luận trong hoàn cảnh nào, khó khăn đến đâu.
Thì phụ nữ quân đội vẫn luôn luôn vượt lên trên hoàn cảnh để phấn đấu học tập tốt.
Rèn luyện tốt và công tác tốt cũng như xây dựng gia đình hạnh phúc.
Tất cả những điều đó đều là sự phấn đấu để học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Cũng như lời dạy thiêng liêng của Người.
Kết quả liên hoan tuyên truyền viên giỏi phụ nữ quân đội 2019 khu vực phía Nam.
Đã góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cơ quan đơn vị.
Phát huy bản chất truyền thống tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.